Để kích cầu trong mùa thấp điểm, công ty vận tải đường sắt Sài Gòn triển khai chương trình 5.000 vé giảm giá 50.
Cho hành khách đi trên các đoàn tàu công ty quản lý từ ngày 22 tháng 10 đến hết ngày 30 tháng 11.
Chương trình kích cầu sẽ kéo dài từ ngày 22 tháng 10 đến hết ngày 30 tháng 11.
Chương trình áp dụng cho hành khách mua vé trước 5 ngày tàu chạy với số toa, số chỗ cụ thể.
Khi hành khách mua vé vào những chỗ cố định này sẽ được giảm 50.
Giá vé. Loại chỗ áp dụng là ghế ngồi mềm và giường nằm khoang 6 điều hòa.
Vé kích cầu sẽ được bán từ 8 giờ ngày 17 tháng 10 đến hết ngày 15 tháng 11 tại các website.
Vsvn vn, vé tàu com vn, giá rẻ vé tàu vn, các nhà ga, các điểm bán vé, đại lý bán vé và các kênh bán vé khác hợp tác với ngành đường sắt.